11 bánh heroin và 400 viên ma túy tổng hợp. Tại cơ quan công an, qua công tác đấu tranh, Bắc khai được một đối tượng ở Hà Nội thuê lên huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, vận chuyển số ma túy trên về Hà Nội với giá 10 triệu đồng một bánh. Được biết, Bắc là người nghiện ma túy lâu năm.
Vào tối qua, trong khi làm nhiệm vụ, lực lượng 911 Công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện 3 đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại chốt công tác trên đường Hoàng Văn Thái, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng 911 phát hiện Huỳnh Minh Thịnh, 34 tuổi, trú quận Thanh Khê có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng xe kiểm tra hành chính.
Phát hiện trong người Thịnh có một gói ma túy dạng heroin và dụng cụ tiêm dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiếp đó, tổ công tác 911 kiểm tra xe do Đào Văn Thanh 20 tuổi điều khiển chở theo Phan Văn Dũng 19 tuổi, nhưng hai đối tượng không chấp hành còn rồ ga bỏ chạy.
Khám xét nhanh, lực lượng 911 phát hiện một gói ma túy đá cùng một số dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện các đối tượng đã được bàn giao cho công an quận Liên Chiểu để điều tra xử lý theo quy định.
Ngày 4 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử đối với Nguyễn Văn Giang, sinh năm 1996, trú xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu về hành vi giết người.
Trước đó, Nguyễn Văn Giang đến quán ngô nướng ở xã Diễn Kỳ để ăn.
Tại đây Giang mâu thuẫn.
Đánh nhau với một thanh niên tại quán.
Thấy vậy anh Ngô Sĩ Phúc chạy đến can ngăn và đánh vào đầu Giang.
Bực mình vì bị đánh, Giang cầm dao đâm vào ngực và lưng khiến nạn nhân gục tại chỗ, chết trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Giang bỏ trốn khỏi hiện trường nhưng bị bắt ngay sau đó.
Tại tòa, bị cáo đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Văn Giang mức án 16 năm tù về tội giết người.
Ngoài ra, buộc bị cáo phải đền bù cho gia đình bị hại 160 triệu đồng.
Ngày hôm qua, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Cần Phú Quý.
Tuổi, trú tại huyện A Lưới về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin ban đầu, Cần Phú Quý đã có hành vi giả chữ viết, giả chữ ký của ông bà Cu Buộc Căn Chi.
Tại mục tặng quyền sử dụng đất trên hợp đồng cho tặng quyền sử dụng đất số 158 HDCT QSGD.
Ngày 15 tháng 11 năm 2012 để dịch chuyển từ tài sản của ông bà Cu Buộc Căn Chi.
Thành tài sản của vợ chồng Cần Phú Quý và Đặng Thị Tha.
Ngày 3 tháng 12 năm 2012, Ủy ban nhân dân huyện A Lưới hoàn tất thủ tục cấp giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà và tài sản khác.
Gắn liền với thửa đất số BG 568814 cho vợ chồng Quý.
Tuy nhiên, trong khoảng thời gian từ ngày 7 tháng 1 năm 2014 đến ngày 8 tháng 1 năm 2015.
Vợ chồng Quý bảo lãnh cho Lê Minh Tấn, Nguyễn Thị Bông và bản thân vợ chồng Quý vay tiền của ngân hàng.
Với nhiều khoản vay gần 4 tỷ đồng. Tiền lãi tính đến ngày 15 tháng 12 năm 2016 khoảng gần 1 tỷ đồng.
Đến khi không có khả năng chi trả, ngân hàng niêm phong tài sản.
Lúc này ông bà Cu Buộc Căn Chi mới phát hiện mình bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện vụ việc đang được cơ quan điều tra tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định.